Theo thông lệ 3 năm một lần, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp cùng Hội Điện ảnh Việt Nam và Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức Liên hoan phim môi trường, đến năm 2017 đã có 6 lần Liên hoan phim môi trường được tổ chức.
Thu hút sự quan tâm và đóng góp của đội ngũ làm truyền hình trên toàn quốc trong công tác tuyên truyền, bảo vệ môi trường.
Qua 6 lần tổ chức, tính đến nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã nhận được hơn 1.000 tác phẩm với nhiều thể loại như.
Phóng sự, phim tài liệu, phim hoạt hình, trong đó có trên 100 tác phẩm đoạt giải và 6 tác phẩm đoạt giải thưởng Việt Nam Xanh.
Đây là giải thưởng cao nhất của Liên hoan phim môi trường.
Liên hoan phim môi trường toàn quốc lần thứ 6 có 105 tác phẩm tham dự và 21 tác phẩm xuất sắc nhận giải thưởng.
Trong những năm qua, năm 2016, 2017 thì những cái điểm nóng mà cái bùng phát về cái sự cố ô nhiễm môi trường biển miền Trung.
Hay một loạt điểm nóng khác thì nó đã diễn ra trong toàn quốc.
Trong cái liên hoan.
Về phim Môi trường lần thứ 6 này thì những cái sự kiện thực tế đấy cũng đã được phản ánh qua cái phim ảnh.
Với Bộ Tài nguyên Môi trường thì chúng tôi vẫn cho rằng là cái việc mà định kỳ thường niên hay định kỳ.
Vài ba năm chúng ta tổ chức một cái sự kiện là liên hoan phim ấy, thì cũng là một cái ý nghĩa rất quan trọng.
Và nó cũng làm gì là cũng để thúc đẩy thêm cái công tác về truyền thông bảo vệ môi trường.
Theo tôi, với phim ảnh là sẽ chuyển.
Tải nó vừa trực quan sinh động và như thế là vừa có đi vào chiều sâu.
Kết quả của Liên hoan phim môi trường toàn quốc đã động viên.
Khích lệ hàng trăm nhà làm phim chuyên và không chuyên cho công cuộc phản ánh chân thực, khách quan.
Chính xác thực trạng môi trường và các vấn đề môi trường đang bức xúc tồn tại, cần quan tâm giải quyết.
Và giới thiệu các sáng kiến giải pháp, gương điển hình trong sự nghiệp bảo vệ môi trường.
Các tác phẩm cũng thể hiện rõ vai trò của đội ngũ phóng viên trên toàn quốc.
Tôi nghĩ báo chí mình phải.
Có một cái sự theo dõi.
Xuyên suốt và phải kịp thời phát hiện để có thể chuyển tải bằng những cái tác phẩm báo viết, báo hình hoặc báo nói.
Để có thể góp một phần cái tiếng nói của mình.
Và cái tiếng nói đó phải là được thường xuyên và liên tục chứ không thể gián đoạn.
Để từ đó có thể góp phần của mình, của báo chí mình để cho cái công việc bảo vệ môi trường, bảo vệ.
Để cho cái công việc bảo vệ môi trường nó được thường xuyên và liên tục.
Liên hoan phim môi trường toàn quốc lần thứ 7 dự kiến được tổ chức vào năm 2019.
Ban tổ chức rất mong nhận được sự hưởng ứng tích cực của các tổ chức cá nhân, các nhà làm phim chuyên và không chuyên.
Gửi tác phẩm tham dự, góp phần tích cực tuyên truyền giáo dục, nâng cao nhận thức và trách nhiệm bảo vệ môi trường của các tầng lớp nhân dân.